Một xe khách đang lưu thông theo hướng Bắc Nam trên quốc lộ 1A, khi đi trạm thu phí Bản Thạch thuộc xã Hòa Xuân Đông, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên, do công ty cổ phần đầu tư Đèo Cả quản lý và khai thác thì đã bốc cháy dữ dội.
Rất may mắn là 23 người, bao gồm hành khách, lái xe và phụ xe đã thoát chết.
Tại hiện trường, chiếc xe khách giường nằm biển kiểm soát 98B 01603 chưa rõ người điều khiển đã bị cháy rụi, chỉ còn trơ phần khung sắt.
Các hành khách đi trên xe cho biết chiếc xe xuất phát từ tỉnh Bắc Giang lên huyện Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng vào chiều ngày hôm qua 22 tháng 9.
Khi đến khu vực trạm thu phí thì xe bị mất thắng nổ lốp, sau đó xe bốc cháy.
Tài xế xe đã kịp thời mở cửa để tất cả hành khách kịp thoát khỏi xe và mang theo hành lý.
Không có thương vong về người và tài sản, nhưng tất cả mọi người đều hoảng sợ.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã kịp thời điều động hai xe chữa cháy với hàng chục cán bộ chiến sĩ để dập tắt đám cháy.
Công an huyện Đông Hòa đã phân luồng giao thông để bảo đảm phương tiện qua lại trạm thu phí bình thường.
Toàn bộ hành khách trên xe và hành lý đã được đưa sang hai chiếc xe 16 chỗ ngồi để tiếp tục hành trình.
Hiện các cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.